Sáng nay ngày 4 tháng 8, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm.
Dẫn đầu đoàn công tác của Công an tp Hcm đến dự lễ truy điệu và đưa tang Thượng úy Phan Tấn Tài.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6 hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Thay mặt Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tp Hcm, Thiếu tướng Lê Hồng Nam.
Đã gửi lời chia buồn đến gia đình đồng chí Phan Tấn Tài.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam khẳng định việc làm của đồng chí Phan Tấn Tài.
Là hành động nghĩa hiệp bảo vệ nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phụ trách.
Tinh thần dũng cảm của đồng chí Tài xứng đáng được tuyên dương.
Để các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân noi theo.
Công an tp Hcm đã ký quyết định phong hàm trước niên hạn.
Từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Phan Tấn Tài.
Ngoài ra, các chính sách hỗ trợ cho người có công đã hy sinh.
Đang được thực hiện theo đúng quy định của ngành công an.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định về việc.
Truy tặng huân chương chiến công hạng nhì cho đại úy Phan Tấn Tài.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6.
Công an tp Hcm vì đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu.
Phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Về nguyên nhân dẫn đến sự hy sinh của Thượng úy Phan Tấn Tài.
Công an tp Hcm bước đầu thông tin như sau.
Công an tp Hcm cho biết trong tối ngày 2 tháng 8.
Tổ tuần tra liên phường gồm Thượng úy Phan Tấn Tài và ba đồng chí khác.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch.
Trên đường tuần tra, tổ công tác phát hiện một thanh niên tên Hứa Hán Võ.
Sinh năm 1994, ngụ quận 6, ra đường không cần thiết, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tổ tuần tra tiến hành kiểm tra giấy tờ, phát hiện nghi vấn đối tượng sử dụng.
Trái phép chất ma túy nên đã yêu cầu đối tượng về trụ sở công an phường 11 để giải quyết.
Trên đường đi, đối tượng không chấp hành phóng xe bỏ chạy nên tổ tuần tra đuổi theo.
Trong quá trình truy đuổi, Vọ có dấu hiệu ép xe khiến xe của thượng úy Phan Tấn Tài lao lên vỉa hè.
và đập vào tường nhà dân trên đường Lò Gốm, phường 8.
Ngay sau đó, đồng chí Tài được đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu.
Nhưng với đa chấn thương nặng nên không qua khỏi.